các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước khi vướng vào lao lý, bà Nguyễn Phương Hằng nhiều lần lên mạng xã hội.
Liên tục đấu tố nhiều cá nhân và nghệ sĩ.
Ngày 3 tháng 3 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm để tố cáo thần y Võ Hoàng Yên là lừa tiền tỷ.
Trong đơn tố cáo, bà Hằng thông tin việc vợ chồng ông bà biết ông Yên có các hoạt động chữa bệnh từ thiện.
Trong một lần ông Yên khám chữa bệnh ở Bình Dương, vợ chồng đại gia này có tiếp xúc.
Sau đó, họ hỗ trợ ông Yên xây chùa, ủng hộ người dân chịu ảnh hưởng của bão lụt.
Thời gian này, ông Yên tâm sự về việc thiếu nợ nhiều người khi xây dựng chùa.
Hoạt động thiện nguyện, chữa bệnh miễn phí và trồng thuốc.
Bà Hằng cho biết do cảm kích nên đã chuyển nhiều khoản tiền cho ông Yên để ông này trả nợ và làm thiện nguyện.
Bà Hằng cho rằng khi tìm hiểu, vợ chồng bà phát hiện ông Yên không xây chùa.
Hoạt động thiện nguyện và trồng thuốc như đã nói.
Do đó, bà tố cáo ông Yên lợi dụng lòng tin để chiếm đoạt số tiền hơn 100 tỷ đồng.
Ngoài ông Võ Hoàng Yên, bà Nguyễn Phương Hằng cũng từng lên mạng xã hội để livestream.
Và nhắc đến tên nhiều nghệ sĩ trong hoạt động từ thiện, làm dậy sóng vấn đề tiền từ thiện.
Cho rằng một số nghệ sĩ như danh hải Hoài Linh, ca sĩ Thủy Tiên, MC Trấn Thành.
Chưa minh bạch khi làm từ thiện, bà Hằng đã làm đơn tố cáo họ.
Gửi đến Công an tp hcm và Bộ Công an.
Sau khi bị bà Hằng tố cáo, các nghệ sĩ đã lần lượt sao kê tài khoản ngân hàng và lên mạng giải thích.
Từ đây, có nhiều quan điểm trái chiều được đưa ra.
Chưa dừng lại ở đó, khi một số nhà báo lên tiếng bình luận về vấn đề livestream của bà Hằng.
Cũng đã phải nghe những lời lẽ được cho là lăng mạ, xúc phạm của bà.
Tuy nhiên, những người bị bà Hằng tố cáo đều được giải oan.
Đối với đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên, tháng 1 năm 2025.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã thông báo chính thức khép lại điều tra, ra.
Quyết định không khởi tố vụ án hình sự sau gần một năm xác minh.
Sau đó, lần lượt các nghệ sĩ bị bà Phương Hằng tố cáo cũng được cơ quan điều tra minh oan.
Trong đó, Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định nghệ sĩ Hoài Linh không ăn chặn tiền từ thiện như đơn tố cáo của bà Hằng.
Còn với những người khác, Bộ Công an cho rằng số tiền các nghệ sĩ nhận được còn ít hơn số tiền họ bỏ ra để làm từ thiện.
Nhiều cá nhân bị bà Hằng tố cáo đã gửi đơn đến Công an tp Hcm, Công an tỉnh Bình Dương.
Họ cho rằng bà Nguyễn Phương Hằng có hành vi vu khống, làm nhục người khác và lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước động thái trên, Công an tp Hồ Chí Minh đã có quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ ngày 16 tháng 2 đến ngày 29 tháng 4 để phục vụ công tác điều tra thông tin tố giác tội phạm.
Tối ngày 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Theo dõi vụ việc, luật sư Hà Huy Phong, giám đốc công ty luật Interco nhận định về việc khởi tố, bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng xuất phát từ việc bị can có hành vi sử dụng mạng xã hội nhằm cung cấp nhiều thông tin không có cơ sở, xúc phạm đến uy tín, danh dự, nhân phẩm của nhiều người trong một thời gian dài.
Hành vi của bị can đã xâm phạm tới trật tự xã hội, danh dự, nhân phẩm và uy tín của các nạn nhân.
Hành vi diễn ra một cách công khai, liên tục trong thời gian dài, thông qua sử dụng mạng xã hội, lợi dụng quyền tự do ngôn luận để cung cấp thông tin và thóa mạ, xúc phạm nhiều người, dẫn tới việc dư luận hiểu sai, hiểu không đúng, coi thường các nạn nhân, làm đảo lộn trật tự xã hội.
Luật sư Phong cho biết, qua các buổi live stream của bị can, có thể thấy hoạt động này được thực hiện một cách cố ý.

Có thể bị phạt xử lý vi phạm hành chính, thậm chí bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo luật sư, mạng xã hội là nơi chia sẻ thông tin ở gần như tất cả các lĩnh vực trong xã hội. Bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu, cá nhân, tổ chức có thể truy cập để thực hiện quyền tự do ngôn luận chính đáng của mình.
Tuy nhiên, việc phát ngôn bừa bãi, đăng nội dung phản cảm, sai sự thật, làm ảnh hưởng tới người khác sẽ gây ra những hậu quả và hệ lụy vô cùng nguy hiểm.
Theo luật sư Quỳnh, trong bối cảnh công nghệ phát triển, mạng xã hội gần như không thể thay thế như hiện nay thì việc phát ngôn sao cho chuẩn mực là một trong những điều đáng lưu tâm, bởi đôi khi hành vi nhỏ và hậu quả lớn.
Chính vì thế, trong mọi tình huống, người dùng mạng xã hội cần tiết chế cảm xúc, điều chỉnh phát ngôn trên mạng xã hội sao cho phù hợp với điều kiện môi trường và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về những gì mình nói ra.
Ông Quỳnh cho rằng khi nghĩ về hậu quả phải chịu.
Sau những phát ngôn sai lệch, cộng đồng mạng sẽ có thể tiết chế được phần nào phát ngôn của mình.
Luật sư Quynh nói, mạng xã hội tuy ảo nhưng lại phản ánh con người thật của chính những người sử dụng nó.
Do đó, văn hóa ứng xử và những phát ngôn trên mạng cần được sử dụng như ngoài đời thật.
Các cá nhân liên quan không chỉ bị cộng đồng mạng đánh giá thấp mà còn đứng trước nguy cơ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc làm của mình.
Luật sư Ngô Huỳnh Phương Thảo, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Trương Anh Tú.
Cũng nhấn mạnh con người cần được bảo vệ về danh dự, nhân phẩm và đời tư.
Không ai được cho mình quyền xúc phạm người khác.
Theo nữ luật sư, pháp luật không có ngoại lệ, phát ngôn trên mạng xã hội cũng đã có quy tắc ứng xử.
Cơ quan chức năng cần phải có các biện pháp chấn chỉnh, xử lý nghiêm hành động chửi bới.
Xúc phạm người khác với tốc độ lan truyền chóng mặt như hiện tượng của bà Nguyễn Phương Hằng.
Luật sư Thảo cho rằng, đối với vụ việc bà Nguyễn Phương Hằng.
Cần phải có các chế tài và các biện pháp xử lý kịp thời.
Tránh các hệ lụy đáng tiếc xảy ra như nạn nhân bị xúc phạm sẽ tự vẫn, nhảy lầu.
Gia đình tan nát, ảnh hưởng đến những đứa trẻ vô tội, có cha mẹ là nạn nhân của những việc làm trên.
Tháng 3 năm 2021, bà Hằng tố thần y Võ Hoàng Yên đã lợi dụng lòng tin để chiếm đoạt số tiền hơn 100 tỷ đồng.
Trong đơn, bà Hằng cho rằng trước đó do cảm kích nên đã chuyển nhiều khoản tiền cho ông Yên.
Để ông này trả nợ và làm thiện nguyện.
Sau ông Yên, bà Hằng còn nhiều lần lên mạng xã hội để live stream.
Tố một số nghệ sĩ như danh Hải Hoài Linh, Thủy Tiên, MC Trấn Thành chưa minh bạch khi làm từ thiện.
Sau đó, bà Hằng làm đơn tố cáo họ gửi tới Công an tp Hcm.
Quá trình điều tra xác minh, Công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với đơn tố Võ Hoàng Yên.
Công an địa phương này cũng khẳng định nghệ sĩ Hoài Linh không ăn chặn từ thiện như đơn của bà Hằng tố cáo.
Còn với những người khác, Bộ Công an xác định số tiền các nghệ sĩ nhận được còn ít hơn số tiền mà họ bỏ ra để làm từ thiện.
Ngày 25 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bị bắt tạm giam tại trại giam T30 ở huyện Củ Chi, tp Hcm.
Bà Hằng bị khởi tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân hôm 24 tháng 3.
Sau khi tống đạt các quyết định và khám xét nơi ở, cảnh sát di lý bà Hằng về trại giam T30.
Thời gian hạn tạm giam đối với người này là 3 tháng.